Vào lúc 15 giờ chiều nay ngày 19 tháng 9, Hồ Thủy điện Hòa Bình mở cửa xả đáy điều tiết hồ chứa, sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn khu vực các hồ chứa xả lũ.
Chiều 19 tháng 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Gồm Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hà Nam, Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình.
Về sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn hạ du khi hồ thủy điện Hòa Bình mở cửa đáy điều tiết hồ chứa.
Theo đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố nêu trên tổ chức thông tin tuyên truyền về việc xả lũ hồ chứa.
Đến các cấp chính quyền, người dân khu vực ven sông, ra soát sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho người, công trình và tài sản khu vực các hồ chứa xả lũ.